Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cùng đoàn công tác đã trao tặng 30 căn nhà tình nghĩa, thăm gia đình chính sách và kiểm tra tình hình hạn mặn tại huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Phát biểu tại lễ trao nhà tình nghĩa, đồng chí Trương Hòa Bình đề nghị Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Vĩnh Long chăm lo hơn nữa để trong thời gian tới, từng bước nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho người có công.
Ngay sau đó, đồng chí Trương Hòa Bình cùng đoàn công tác đã đến kiểm tra công tác hạn mặn tại cống Vũng Liêm và thăm hỏi tặng quà cho hai gia đình chính sách tại huyện Vũng Liêm.
Sáng cùng ngày, đoàn công tác đã đến dâng hoa, dâng hương tại khu lưu niệm Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng thuộc xã Long Phước, huyện Long Hồ và khu lưu niệm Thủ tướng Chính phủ Võ Văn Kiệt ở thị trấn Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.